Cho đến nay vẫn còn nguyên giá trị. Hà Nội sau 63 năm, nốt nhạc về một Hà Nội anh hùng, về những người lính anh hùng sẽ mãi ngân vang trong bản anh hùng ca Việt Nam. Hội nghị Trung ương 6 đang diễn ra và bàn thảo nhiều vấn đề quan trọng, trong đó có vấn đề về việc xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thời gian qua đã có nhiều địa phương đã mạnh dạn xây dựng và sắp xếp lại bộ máy, đáp ứng kỳ vọng của nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Vĩnh Phúc.
Sau khi sáp nhập Ban Tuyên giáo và Ban dân vận của Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Vĩnh Phúc, đơn vị đã giảm đi một đầu mối, giảm một chức danh lãnh đạo.
So với trước đây, biên chế của Ban Tuyên giáo dân vận không tăng lên.
Sau hơn một tháng sáp nhập, không còn tình trạng cán bộ đi muộn về sớm hay vừa làm vừa chơi.
Hiệu suất công việc của từng cá nhân được nâng cao, mọi nhiệm vụ cấp trên giao đều hoàn thành. Tổ chức bộ máy như thế nhưng mà hoạt động thì chồng chéo, chức năng nhiệm vụ thì chồng chéo, mà còn hoạt động còn chưa thật sự hiệu quả.
Do vậy cái việc thực hiện cái sắp xếp lại tổ chức bộ máy và tinh giản biên chế đây là một cái yêu cầu cấp bách.
Cho nên là đối với Đảng bộ khối chúng tôi là chúng tôi thực hiện ngay.
Huyện ủy Vĩnh Tường cũng tiến hành sắp xếp lại tổ chức bộ máy và được đánh giá là địa phương thực hiện nghiêm chủ trương của tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngoài giải thể trung tâm dân số kế hoạch hóa gia đình của huyện, chuyển nhiệm vụ về phòng y tế huyện.
Tiến hành sáp nhập Đài Truyền thanh huyện với Trung tâm Văn hóa Thể thao huyện để thành lập Trung tâm Văn hóa Thông tin Thể thao.
Huyện Vĩnh Tường còn thí điểm sáp nhập ba đơn vị: Ban tuyên giáo, Ban dân vận và Trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện thành Ban tuyên giáo dân vận.
Tuy nhiên, khi đi vào hoạt động đã xuất hiện những vướng mắc trong công tác chỉ đạo điều hành.
Sáp nhập thì cũng có băn khoăn về chức năng nhiệm vụ.
Thứ hai là về chế độ chính sách. Thì.
Cán bộ của Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị.
Thì hưởng cái chính sách của viên chức.
Cán bộ của Ban Tuyên giáo Dân vận thì được hưởng phụ cấp công tác Đảng.
Một cơ quan thì hiện nay là đang hưởng hai cái chính sách khác nhau.
Triển khai từ tháng 12 năm 2016, đến nay toàn tỉnh Vĩnh Phúc đã giảm được 60 phòng ban, đơn vị đối với các cơ quan đảng và chính quyền từ tỉnh xuống đến huyện.
Theo lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc, mục đích của đề án sắp xếp lần này.
Nhằm kiện toàn tổ chức bộ máy, bảo đảm khoa học, tinh gọn hiệu quả, phù hợp chức năng nhiệm vụ của cơ quan, tổ chức.
Trên quan điểm nhất quán, một cơ quan thực hiện nhiều chức năng, một người làm nhiều việc, một việc chỉ giao cho một người hoặc một cơ quan chủ trì và chịu trách nhiệm chính.
theo lãnh đạo tỉnh vĩnh phúc mục đích của đề án sắp xếp lần này nhằm kiện toàn tỉnh vĩnh phúc mục đích của đề án sắp xếp lần này nhằm kiện toàn tổ chức nhiệm chính
trên quan điểm nhất quán một người làm nhiều việc một việc chỉ giao cho một người hoặc một cơ quan thực hiện nhiều chức năng tổ chức
Những chỉ thị của Trung ương. Mặt khác, nó còn thể hiện sự cấp thiết cần có được bộ máy hiệu lực, hiệu quả trong thời gian tới.
Ngày 9 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Tổng Công ty Bưu điện Việt Nam và Báo Thanh niên Tiền Phong.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày Việt Nam tham gia cuộc thi viết thư quốc tế UPU.
Kỷ niệm 143 năm Ngày Bưu chính Thế giới và lễ phát động cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 47.
Cuộc thi viết thư quốc tế được Liên minh Bưu chính Thế giới UPU khởi xướng năm 1971, cho đến nay đã tổ chức được 47 cuộc thi.
Việt Nam trở thành thành viên chính thức của UPU từ năm 1976 và chính thức tham gia cuộc thi viết thư quốc tế UPU từ năm 1977.
Hàng năm, căn cứ các hoạt động nổi bật của Liên Hợp.
Quốc, ban tổ chức cuộc thi viết thư quốc tế sẽ lựa chọn chủ đề phù hợp với cuộc thi.
Và mong muốn mang đến cho các em thiếu nhi trên toàn thế giới cơ hội thể hiện bản thân với những ước mơ hoài bão trong tương lai.
Khuyến khích các em có những ý tưởng độc đáo và biết cách trình bày các ý tưởng đó một cách thuyết phục nhất.
Cuộc thi viết thư quốc tế UPU tại Việt Nam đã được khẳng định tính ưu việt, hiệu quả của nó.
Mươi năm qua, cuộc thi đã và đang cuốn hút bao thế hệ tuổi thơ Việt Nam.
Hàng triệu học trò say mê thử sức qua 1.000 con chữ của một bức thư.
Các em học sinh Việt Nam có tới 13 lần đoạt giải quốc tế, trong đó có 2 giải nhất, 1 giải nhì, 3 giải ba và 7 giải khuyến khích.
Năm 2017, tại cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 46, em Nguyễn Đỗ Huyền Vi, học sinh lớp.
8, trường Trung học cơ sở Tây Sơn, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã đoạt giải nhất quốc gia và giải khuyến khích quốc tế.
Với bức thư hiến kế cho Tổng thư ký Liên Hợp Quốc một giải pháp cụ thể cho số phận những người Syri tị nạn nói riêng.
Và cho hòa bình thế giới nói chung. Bức thư của Huyền Vi được viết như một dự án thông minh, thuyết phục.
Đầy áp hơi thở của thế giới đường đại và đậm tính nhân văn.
Nhân dịp này, ban tổ chức cuộc thi viết thư quốc tế UPU tại Việt Nam đã trao bằng khen.
Kỷ niệm trương cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức cuộc thi.
Trao vòng nguyệt quế cho các em học sinh đoạt giải nhất, nhì, ba và giải khuyến khích trong cuộc thi viết thư quốc tế UPU thời gian qua.
Đồng thời phát động và công bố thể lệ cuộc thi lần thứ 47.
Tiếp nối chương trình.
Tin áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Bắt nghi phạm chủ mưu vụ phá 61 hecta rừng tự nhiên ở Bình Định.
Sau đây là tin áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 150 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 6 đến 18 giờ tiếp theo, tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng mạnh lên thành bão, khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Nam có gió mạnh dần lên cấp 6, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Nguy cơ nước kết hợp với thủy triều cao gây ngập lụt vùng ven biển khu vực Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Dự báo mưa lớn trên đất liền sẽ xảy ra ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Riêng Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị 200 đến 300 mm.
Khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Phú Thọ.
Yên Bái và Nam Sơn La có mưa vừa mưa to từ 70 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Từ đêm chín tháng 10, lũ trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ lên nhanh.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Thừa Thiên Huế lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi dưới mức báo động 1. Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu nhà ở xã hội và loại căn hộ nhà ở thương mại.
các sông ở quảng nam quảng ngãi dế mức báo động một và trên báo động hai
Với khoản thu nhập khiêm tốn, tìm được nơi an cư như mẹ con chị là mơ ước của rất nhiều người.
Nhất là người xa quê từ tỉnh lên thành phố Hồ Chí Minh học tập, sinh sống và làm việc, nhưng mức thu nhập còn khiêm tốn.
Mình chỉ dọn dẹp sơ là bắt đầu mình ở được liền à chị. Dạ, có quạt sẵn cho mình đồ này nọ đủ hết. Dạ.
Chứ không phải mà dạng mà vô ở mà nó mấy cái dạng nó dơ á chị, này giống như ta xây mới là mình vô mình ở thấy vừa ý lắm chị.
Mới về là chỉ có 1,5 triệu thôi chị, là mới có lên 100 là tại vì một năm chị điều chỉnh giá vậy thôi thì cũng không phải là mắc. Dạ.
Căn hộ mini Lê Thành khu C, nơi chị Liên đang thuê ở có 125 căn hộ mini, mỗi căn hộ có diện tích 20 m2.
Với thiết kế gọn đẹp, đầy đủ các phòng thiết yếu cho sinh hoạt của một gia đình, bảo vệ an ninh 24 trên 24 giờ.
Đầu tư xây dựng những khu chung cư mini như thế này, công ty Lê Thành đã xác định chiến lược kinh doanh.
Là tạo ra giải pháp an cư cho người có thu nhập trung bình và thu nhập thấp.
Căn nhà cho thuê tháng chúng tôi hiện nay đây là căn hộ chúng tôi thiết kế nó khoảng dao động khoảng 20 mét vuông.
Và chúng tôi cho thuê ra dao động khoảng 1,5 triệu đến 2 triệu đồng một tháng, tùy căn, tùy view.
Và với cái giá này thì nó tương đương với nhà trọ, thì bất kỳ người lao động nào cũng có thể là gì ở được.
Và với cái giá này là họ có một cuộc sống là văn minh tiện nghi.
Theo kết quả khảo sát của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, trong số 1,2 triệu người lao động nhập cư đang sinh sống.
Và làm việc tại thành phố. Thì đối tượng là công nhân tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Chiếm đến 245.000 người.
Thế nhưng, từ năm 2006 đến nay, khi triển khai thực hiện chương trình xây dựng nhà ở xã hội.
Dành cho người thu nhập thấp, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ mới xây được hơn 5.500 căn hộ với 39.500 chỗ ở.
Chỉ đáp ứng 15% nhu cầu thực tế.
Chính vì vậy, Thành phố Hồ Chí Minh đã khuyến khích xã hội hóa nhà ở dành cho công nhân.
Thông qua việc kêu gọi tư nhân đầu tư xây nhà trọ cho thuê.
Lựa chọn mô hình ở nhà thuê cũng là giải pháp quan trọng thúc đẩy sự phát triển.
Của thị trường bất động sản tại Thành phố Hồ Chí Minh trong định hướng phát triển lâu dài.
Ngày 9 tháng 10 tại Trung tâm Văn hóa Pháp, Đại sứ quán Pháp, Viện Pháp tại Việt Nam.
Phối hợp với Bonjour Sài Gòn đã tổ chức liên hoan phim hoạt hình Panam Anim 2017.
Lần đầu tiên tại Việt Nam.
Đến với liên hoan này, khán giả được thưởng thức 12 bộ phim hoạt hình ngắn đặc sắc.
Từng được vinh danh tại các liên hoan phim ngắn uy tín.
Và được đề cử Oscar.
Liên hoan phim hoạt hình Panam Anim do ông Pascal Chinaro.
Nhà sản xuất người Pháp sáng lập từ năm 2013 tại Paris.
Cuộc thi được tổ chức hàng năm tại Paris từ năm 2000.
Sau đó được mở rộng sang Thượng Hải từ năm 2013 và Bangkok từ năm 2016.
Đây là sân chơi điện ảnh dành cho những sinh viên chuyên ngành hoạt hình.
Tại Pháp và một số nước trên thế giới.
Hàng năm, Liên hoan phim Panam Anim thu hút được sự tham gia.
Của nhiều trường đào tạo chuyên ngành tham gia.
Chất lượng xuất sắc của các phim được gửi về hàng năm.
Đã giúp Panam Anim trở thành cuộc thi uy tín hàng đầu tại Pháp.
Nhiều tác phẩm đoạt giải tại Panam Anim đã có mặt trong danh sách đề cử Oscar.
Cùng nhiều giải thưởng phim hoạt hình uy tín khác trên thế giới.
Chiều ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ông Lê Văn Thiệt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Kinh doanh Tổng hợp Thương Thảo.
Có trụ sở tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Để điều tra về hành vi hủy hoại rừng theo Điều 189 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, từ đầu tháng 9, lực lượng chức năng tỉnh Bình Định.
Phát hiện vụ phá gần 61 hectare rừng tự nhiên.
Tại khoảnh 7 và khoảnh 8 tiểu khu 1 rừng xã An Hưng, huyện An Lão, tỉnh Bình Định.
Trong đó có gần 23 hectare rừng quy hoạch chức năng phòng hộ.
Ngày 15 tháng 9, Tri cục Kiểm lâm tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng.
Và chuyển hồ sơ để công an tỉnh Bình Định tiếp tục thụ lý theo thẩm quyền.
Đến ngày 20 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã bắt tạm giam hai nghi phạm Nguyễn Văn Ri và Phan Dễ đều trú ở huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra truy tìm chủ mưu phá rừng.
Liên quan đến vụ phá rừng này, cơ quan chức năng của tỉnh Bình Định đã xử lý kỷ luật.
Từ khiển trách đến cảnh cáo nhiều lãnh đạo hai hạt kiểm lâm Hoài Nhơn và An Lão.
Cùng các kiểm lâm viên, cán bộ quản lý bảo vệ rừng.
Còn tại Đồng Nai, nguy hiểm từ các mỏ đá sau khai thác luôn rình rập người dân sống gần nơi đây.
Thực tế đã xảy ra nhiều vụ trẻ em chết đuối ở những khu vực này.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc.
Chấn chỉnh các doanh nghiệp hoàn thổ theo cam kết.
Để hoàn thành đóng cửa mỏ.
Là doanh nghiệp có số mỏ đá đã ngừng khai thác nhiều nhất tỉnh Đồng Nai với 5 mỏ.
Từ năm 2010, công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu xây dựng Biên Hòa.
Đã thực hiện cải tạo, phục hồi môi trường, đóng cửa mỏ trình Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.
Đến nay tại các mỏ đá Bình Hóa, Hóa An 1, Tân Bản, Tân Bản 2, Tân Vạn.
Ở thành phố Biên Hòa đã được doanh nghiệp hoàn thành làm tường rào.
Trồng cây xanh quanh bờ.
Lắp biển cảnh báo nguy hiểm.
Riêng tại mỏ đá Hóa An 1, công ty đã xây dựng 700 mét tường rào bê tông.
Khu vực giáp đường dân sinh để tránh việc gây nguy hiểm cho người dân.
Nhất là trẻ em vào khu vực này chơi dẫn đến tử vong như đã từng xảy ra.
Những khu vực nào mà nguy hiểm hoặc là có dân cư đi lại nhiều.
Chúng tôi đã đổ rào bê tông chiều cao là khoảng 1,5 mét là trên đó.
Là chúng tôi là làm tiếp tục làm cái rào kẽm gai.
Để cho người dân không có đi vô trong đó. Rồi.
Các cái chỗ quanh mỏ thì chúng tôi trồng cây.
Và cái khu vực mà sản xuất của ngày xưa đó thì chúng tôi đã ban gạt bằng.
Chúng tôi trồng cây để trả lại cái nguyên trạng mặt bằng.
Có cây xanh ở trên mặt bằng của khu vực mỏ đã đóng.
Hiện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có thêm 11 mỏ đá sau khai thác.
Cũng đã hoàn thành các quy định về cải tạo, phục hồi môi trường.
Và được cho phép đóng cửa mỏ.
Với tổng diện tích 240 hectare.
Các mỏ này sau khi có quyết định đóng cửa mỏ.
Đều được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh quản lý.
Tuy nhiên, theo Sở Tài nguyên Môi trường.
Việc hoàn thổ phục hồi môi trường chậm tại những khu vực mỏ đá sau khai thác.
Tại thành phố Biên Hòa.
Khiến mong muốn biến khu vực này trở thành khu dân cư.
Và khu đô thị như chủ trương của tỉnh rất khó khả thi.
Thậm chí trở nên xa vời.
Tính làm như mô hình ở nước ngoài là cho thông món 11 mỏ này.
Tạo thành một bằng rồi xây dựng các cái hệ thống dịch vụ ở dưới cái này.
Nhưng mà rồi sau này do cái điều kiện như thế nào đó.
Thì ta cùng đi khảo sát.
Đã được tỉnh giới thiệu địa điểm.
Nhưng mà sau này thì không hiểu do tình hình khảo sát cái việc như nào.
Thì cuối cùng bây giờ là Sở Kế hoạch Đầu tư đã tham mưu với ban tỉnh.
Là thu hồi cái giới thiệu địa điểm này.
Cho nên bây giờ chỉ có phương án tạm thời là cứ giao trung tâm phát triển quỹ đất.
Mặc dù đã được đóng cửa mỏ.
Nhưng nhiều người dân địa phương tỏ ra rất bất an.
Cho rằng hệ lụy các mỏ đá sẽ còn kéo dài tới nhiều chục năm sau này.
Đồng thời đặt vấn đề làm sao có đủ lượng đất đá.
Để lấp đầy những hố đã khai thác ở các mỏ.
Đây cũng đang là thực trạng ở nhiều địa phương có các mỏ khai thác đá trên cả nước.
Ông Erdogan cũng tuyên bố Thổ Nhĩ Kỳ sẽ hợp tác với nhóm quân đội Syri tự do FSA và quân đội Nga.
Trong việc ổn định tình hình an ninh trong và ngoài lãnh thổ tỉnh Idlib thuộc Syri.
Bên cạnh đó, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã triển khai các đơn vị đặc công dọc biên giới với Syri.
Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa thông báo đàm phán thành lập chính phủ liên minh.
Giữa Liên đảng Dân Chủ Xã hội Cơ đốc giáo của bà.
Với Đảng Dân Chủ Tự Do và Đảng Xanh sẽ bắt đầu vào ngày 18 tháng 10.
Theo Thủ tướng Đức Merkel, liên đảng CDU CSU sẽ có các cuộc đối thoại riêng rẽ.
Với đảng FDP và đảng Xanh trong ngày 18 tháng 10.
Sau đó tất cả các bên sẽ có một phiên thảo luận chung 2 ngày sau đó.
Theo kết quả bầu cử hồi tháng trước, liên đảng CDU, CSU chiến thắng với tổng cộng 33% số phiếu bầu.
Tỷ lệ thấp nhất trong lịch sử của liên đảng này kể từ năm 1949.
Về vị trí thứ hai là Đảng Dân Chủ Xã hội SPD với 20.
năm ủng hộ. SPD vốn là.
Đối tác trong liên minh cầm quyền tại Đức suốt 8 năm qua.
Tuy nhiên, đảng này đã tuyên bố trở thành đảng đối lập sau cuộc bầu cử vừa rồi.
Hai đảng nhỏ là FDP và đảng Xanh lần lượt giành được 10,7% và 8,9% số phiếu bầu.
Vì vậy, chính quyền liên đảng CDU, CSU của Thủ tướng Merkel phải tiến hành các cuộc thảo luận.
Thành lập liên minh với hai đảng FDP và đảng Xanh.
Giới chuyên gia dự đoán đây sẽ là một tiến trình đàm phán gai góc.
Do ba bên có quan điểm khá khác biệt trên nhiều vấn đề, từ thuế, năng lượng.
Cho tới các vấn đề liên quan tới châu Âu.
Nhiều công ty lớn của Tây Ban Nha đang xem xét dịch chuyển khỏi khu vực tự trị Catalonia.
Điều này được nhận định sẽ gây ra áp lực lớn đối với giới lãnh đạo ủng hộ ly khai của khu vực này.
Các lãnh đạo của công ty cơ sở hạ tầng Albetis, công ty viễn thông Senex.
Và tập đoàn bất động sản Inmobiliaria Colonial đã gặp nhau thảo luận về việc dịch chuyển.
Trước đó, ngân hàng CaixaBank và Sabadell.
Đã thông qua kế hoạch rời Catalonia. Dự kiến Thủ tướng Catalonia ông Puigdemont.
Sẽ phát biểu trước cơ quan lập pháp khu tự trị này về tình hình hiện tại.
Ông Puigdemont cho biết đã không liên lạc với chính phủ Tây Ban Nha.
Kể từ khi bị từ chối thảo luận về ly khai.
Thủ tướng Tây Ban Nha Rajoy từng nhiều lần khẳng định.
Sẽ không đối thoại với giới lãnh đạo Catalonia trừ khi xứ này bỏ kế hoạch tuyên bố độc lập.
Sau vụ việc phóng viên của đài truyền hình NHK tử vong do làm thêm 159 giờ một tháng.
Chính phủ Nhật Bản đã có những động thái mạnh tay hơn để chấm dứt vấn nạn này.
Yên là khoản tiền phạt công ty Dentsu vừa phải nhận sau phán quyết của tòa án Tokyo cuối tuần qua.
Theo đó, hãng quảng cáo hàng đầu Nhật Bản bị kết luận để nhân viên làm thêm giờ quá mức quy định.
Sau vụ tự tử gây chấn động của nữ nhân viên Matsuri Takahashi năm 2000.
Giám đốc của Dentsu thời điểm đó đã phải từ chức.
Chúng tôi hoàn toàn nhận trách nhiệm về vấn đề và một lần nữa ý thức về sự nghiêm trọng của tình trạng làm việc quá sức tại Nhật Bản. 責任 の 重大 さ を 改 め て 痛感し てお りま す。
Việc để nhân viên làm việc quá sức là một tội ác và các công ty không thể tránh khỏi trách nhiệm.
Phán quyết về vụ việc tại công ty Dentsu được đưa ra ngay sau một vụ tử vong vừa gây chấn động dư luận.
Đó là Miwa Sado, một nữ phóng viên đài NHK đã qua đời.
Do đau tim sau khi làm thêm đến 159 giờ một tháng.
Dư luận Nhật Bản cho rằng chính phủ Nhật Bản đã và đang mạnh tay hơn để chấm dứt văn hóa tự sát này.
Hiện nhiều công ty vừa đưa ra quy định giảm giờ làm thêm, kể cả công ty tôi.
Tôi nghĩ là tình hình có thể cải thiện dần.
Hiện có hơn 20% người lao động Nhật Bản được cho có nguy cơ tử vong do làm việc quá sức.
Một nguy cơ hoàn toàn có thể ảnh hưởng đến năng suất lao động của nền kinh tế số 3 thế giới trong tương lai.
Mới đây, Hội đồng chấp hành Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Đã bắt đầu bỏ phiếu lựa chọn ứng cử viên duy nhất cho chức tổng giám đốc.
Kết quả của cuộc bỏ phiếu sẽ được trình lên Đại hội đồng vào khóa họp tháng 11 năm 2017.
UNESCO là một tổ chức của Liên Hợp Quốc có uy tín cao, có đông đảo thành viên và nhiều đóng góp quan trọng.
Trong các lĩnh vực hoạt động chính của tổ chức này là giáo dục, văn hóa, khoa học tự nhiên, khoa học xã hội, thông tin và truyền thông.
Chính vì vậy, việc lựa chọn ra người đứng đầu UNESCO phải trải qua một quá trình rất khắt khe.
Từ khi thành lập cho đến nay, UNESCO đã có 10 tổng giám đốc.
Nhiệm kỳ Tổng giám đốc UNESCO hiện nay của bà Irina Bokova, người Bulgaria, sẽ kết thúc vào tháng 11 tới.
Trong cuộc bầu cử lần thứ 11 đã có 9 ứng cử viên nộp hồ sơ.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam đề cử người tham gia tranh cử chức vụ Tổng giám đốc UNESCO.
Giáo sư Đại học Chicago ông Richard Thaler.
Đã đoạt giải Nobel Kinh tế năm 2017 vì những đóng góp trong lĩnh vực kinh tế học hành vi.
Công trình nghiên cứu của giáo sư Thaler mang tên lý thuyết Nudge đã chỉ ra cách thức tâm lý học ảnh hưởng tới kinh tế học.
Từ đó giải thích cho các hành vi trong kinh tế học.
Viện Hàn lâm Khoa học Hoàng gia Thụy Điển nhận định phát hiện của ông Richard Thaler đã truyền cảm hứng.
Cho các nhà nghiên cứu khác tiếp bước ông và mở đường cho một lĩnh vực mới trong kinh tế được gọi là kinh tế học hành vi.
Hội đồng giải thưởng Nobel cũng đánh giá công trình của ông Thaler.
Có tác động to lớn trong nhiều lĩnh vực chính sách và nghiên cứu kinh tế.
Nobel Kinh tế là giải thưởng thứ 6 và cũng là giải thưởng khép lại mùa Nobel năm nay.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.